Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết công tác tài chính ngân sách nhà nước năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo năm 2019, Bộ Tài chính đã hoàn thành 100% kế hoạch xây dựng luật, pháp lệnh được giao.
Bãi bỏ 49 thủ tục hành chính, sửa đổi bổ sung 23 thủ tục và ban hành mới 38 thủ tục.
Trong các lĩnh vực thuế, hải quan, chứng khoán, công sản, ngân hàng và bảo hiểm.
Tiếp tục cắt giảm đơn giản hóa điều kiện kinh doanh thuộc phạm vi chức năng quản lý của Bộ Tài chính.
Đến nay đã thực hiện cắt giảm đơn giản hóa 129 trên 190 điều kiện theo kế hoạch.
Và dự kiến sẽ cắt giảm đơn giản hóa thêm các điều kiện kinh doanh thuộc lĩnh vực chứng khoán.
Hải quan kinh doanh đòi nợ để tạo thuận lợi tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Trong tổ chức thực hiện thu ngân sách nhà nước, Bộ Tài chính đã chỉ đạo cơ quan thuế, hải quan.
Tiếp tục triển khai tốt các luật thuế và nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Xử lý thu nợ thuế, qua đó đã giảm số thuế nợ đọng đến cuối năm 2019 xuống dưới 5% tổng thu ngân sách nhà nước.
Bộ chi ngân sách nhà nước năm 2019 ước khoảng 3,4 GDP thực hiện, dự toán 3,6 GDP.
Việc phát hành trái phiếu chính phủ để bù đắp bội chi và trả nợ gốc được thực hiện chủ động.
Phù hợp với khả năng ngân quỹ nhà nước, Bộ Tài chính đã kiểm soát chặt chẽ.
Phân đấu giảm bộ chi ngân sách nhà nước thấp hơn mức Quốc hội quyết định.
Tăng cường quản lý, giám sát, kiểm soát bội chi và vay nợ của ngân sách địa phương.
Tuy nhiên, tiến độ sắp xếp cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước và thoái vốn nhà nước còn chậm.
Năm 2019 chỉ có 12 doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Trong đó chỉ có 3 doanh nghiệp thuộc danh mục phải cổ phần hóa theo kế hoạch.
Hội nghị đã nghe các địa phương báo cáo về công tác điều hành chi ngân sách nhà nước.
Và đề ra các giải pháp tăng thu ngân sách năm 2020 trên 3% so với dự toán Quốc hội quyết định.